Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch xây dựng khu du lịch quốc gia Mẫu Sơn, tỉnh Lạng Sơn tại quyết định số 1590.
Đây là cơ sở để tỉnh Lạng Sơn công bố quy hoạch khu du lịch này, biến Mẫu Sơn thành địa điểm du lịch hiện đại, chuyên nghiệp.
Xứng đáng với tiềm năng thu hút khách du lịch đến với Mẫu Sơn và biến du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh Lạng Sơn.
Phạm vi lập quy hoạch khu du lịch quốc gia Mẫu Sơn bao gồm toàn bộ địa giới hành chính các xã Công Sơn, Mẫu Sơn, huyện Cao Lộc, xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Và một phần địa giới hành chính các xã Khánh Xuân, Đồng Bục, Hữu Khánh và Yên Khoái thuộc huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Quy mô nghiên cứu lập quy hoạch khoảng 14.964 ha, không gian đón tiếp, dịch vụ du lịch bố trí tại khu vực chân núi Mẫu Sơn.
Không gian du lịch giải trí và nghỉ dưỡng tập trung bố trí tại khu vực đỉnh núi Mẫu Sơn, không gian du lịch văn hóa tín ngưỡng bố trí tại khu vực phía đông đỉnh núi Mẫu Sơn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn và đơn vị tư vấn đã vạch ra 5 định hướng phát triển, chủ yếu tập trung vào thị trường khách du lịch, sản phẩm du lịch, tổ chức không gian.
Các tuyến du lịch và hạ tầng kỹ thuật du lịch, 7 chiến lược cụ thể cũng được vạch ra nhằm phát triển tổng thể đời sống kinh tế xã hội ở khu du lịch quốc gia Mẫu Sơn trong thời gian tới.